Thay vì trả lương bằng tiền, một quản lý công nhân xây dựng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương lại trả lương bằng ma túy.
Vụ việc đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tiến hành bắt giữ quản lý công nhân này và các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Bùi Văn Lam, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 6 tháng 1 năm 2024, tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình, huyện Nam Sách, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu 12 gói giấy và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho 4 trường hợp khác ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng.
Hơn 20 công nhân, chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc, lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng, Lam sẽ cung cấp cho, sau đó cộng dồn vào cuối tháng trừ vào lương, mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng. Trước khi bị bắt trong.

Và quy ước mỗi gói của tôi là 100.000 trên một gói. Số tiền này sẽ trừ vào cuối tháng. Sau khi Lam bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt. Đối tượng Lò Văn Anh ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La là công nhân do Lam quản lý trước đó, đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó, đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện bắt quả tang.
Và khi sử dụng và phụ thuộc vào cái ma túy thì nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng và người lao động, chất lượng công trình xây dựng.
Cái thứ ba là tiềm ẩn các nguy cơ về tội phạm về ma túy gia tăng phức tạp trên địa bàn như sử dụng, tàng trữ, mua bán các chất ma túy.
Quan điểm của chúng tôi là tiến hành nhanh chóng điều tra, xác minh, thu thập tài liệu để sớm đề nghị truy tố xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật để răn đe phòng ngừa tội phạm về ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam một số đối tượng liên quan.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, đây là vụ án chưa từng có tiền lệ xảy ra trên địa bàn huyện Nam Sách.
Việc kịp thời bắt giữ, xử lý các đối tượng trong vụ án đã được đông đảo quần chúng nhân dân, các cấp chính quyền và người quản lý sử dụng lao động đồng tình ủng hộ.